Thực hiện việc đeo khẩu trang nơi công cộng bắt đầu từ ngày 16 tháng 3 là một trong những nội dung.
Đáng chú ý tại thông báo kết luận của Thủ tướng trong cuộc họp thường trực Chính phủ về phòng.
Chống dịch COVID-19. Tuy nhiên, tại nhiều nơi, tình trạng người dân chưa đeo khẩu trang nơi công.
Cộng vẫn đang diễn ra phổ biến. Vậy thì sẽ có chế tài xử phạt như thế nào đối với người vi phạm?
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau.
Những điểm công cộng như bến xe, siêu thị, những nơi tập trung đông người với những người có mặt.
Tại đây, khẩu trang luôn là vật bất ly thân đối với họ. Thưa quý vị và các bạn, người dân phải đeo khẩu trang tại nơi.
Người, đặc biệt là nơi công cộng như nhà ga, bến xe hay siêu thị đã được áp dụng từ ngày 16 tháng 3 sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Đến nay thì hầu hết người dân đã có ý thức đeo khẩu trang, tuy nhiên còn số ít người chưa có trách nhiệm cũng như chưa đảm bảo sức khỏe của chính bản thân và sâu xa hơn là cho toàn xã hội. Ngoài ra, một số trường hợp người nước ngoài, họ cũng đang thờ ơ với chính sức khỏe khi.
Không đeo khẩu trang tại nơi công cộng như thế này. Trong lúc dịch bệnh do virus COVID-19 gây ra.
Đang có những diễn biến phức tạp thì hành động không đeo khẩu trang tại nơi công cộng của một số.
Ít người như vậy thì không ai dám chắc nguồn bệnh có thể lây lan hay không. Nhưng có một điều chắc.
Chắn là họ không thực hiện đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Không những vậy, rất có thể.
Còn bị xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi của cá nhân mà không đeo khẩu trang tại nơi công cộng tập trung đông người đó.

bị xử phạt hành chính theo quy định tại nghị định số một trăm mười sáu năm hai nghìn mười ba với mức phạt tiền từ một trăm linh đến

Theo cái quy định tại Nghị định.
nói chung là hành vi của cá nhân không đeo khẩu trang tại nơi công cộng tập trung đông người thì có
Về mặt hành chính thì cũng sẽ bị xử phạt hành chính như công dân Việt Nam theo quy định tại Nghị định.
Số 176 năm 2013. Xét về mặt xử lý hình sự, luật sư nhận định. Cái việc không đeo khẩu trang dẫn đến việc.
Lây truyền các bệnh truyền nhiễm như Covid-19 cho cộng đồng, cho người dân thì có thể bị xem xét và.
Khởi tố, truy tố về cái hành vi theo quy định tại điều 240 Bộ luật Hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017 là tội lây lan bệnh truyền nhiễm cho người khác. Thì đối với cái tội này thì khung hình phạt của nó có thể lên đến 12 năm tù.
Về khía cạnh người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam, nếu không thực hiện theo chỉ đạo cũng sẽ bị xử phạt theo quy định của pháp luật Việt Nam. Căn cứ theo quy định tại Bộ luật Hình sự năm 2015.
Quy định rõ là người nước ngoài phạm tội trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam thuộc trường hợp được hưởng quyền miễn trừ ngoại giao, quyền hoặc lãnh sự theo quy định pháp luật Việt Nam, hoặc theo điều ước quốc tế hoặc tập quán quốc tế thì sẽ giải quyết theo cái quy định đó.
Trong trường hợp điều ước quốc tế không quy định hoặc không có tập quán quốc tế thì sẽ giải quyết theo con đường ngoại giao.
Đối với trường hợp mà những người nước ngoài không thuộc trường hợp được hưởng quyền miễn trừ ngoại giao hoặc lãnh sự thì cũng sẽ bị khởi tố, truy tố và xét xử như công dân Việt Nam phạm tội.
Cả nước đang chung tay phòng chống ngăn chặn dịch bệnh dưới sự chỉ đạo đúng đắn của Đảng, Nhà nước và cơ quan chức năng.
Một hành động nhỏ như đeo khẩu trang nơi công cộng trong lúc này đã góp phần to lớn trong việc đẩy lùi dịch bệnh.